Áp thấp nhiệt đới trên vùng biển Tây Nam quần đảo Trường Sa đã mạnh lên thành bão.
Cơn bão số 1 năm 2019 có tên quốc tế là Pabuk.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 6,2 độ Vĩ Bắc, 109,7 độ Kinh Đông.
Cách đất liền các tỉnh Nam Bộ khoảng 500 km về phía đông nam, cách Côn Đảo khoảng 430 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tương đương 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km, đến 16 giờ ngày hai tháng 1.
Vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau khoảng 330 km về phía đông nam, cách Côn Đảo khoảng 280 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tương đương 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới nằm ở phía bắc vĩ tuyến 5 độ Vĩ Bắc.
Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 10 mười năm km.
Đến 16 h ngày ba tháng 1, vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau khoảng 210 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.